Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương đã tổ chức cuộc họp trực tuyến với 12 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Đánh giá tình hình dịch bệnh COVID-19 và thảo luận thống nhất các giải pháp phòng chống dịch.
Cùng với việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tỉnh Hải Dương trong thời gian tiếp theo.
Tại cuộc họp, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã quyết định từ ngày 3 tháng 3, toàn tỉnh Hải Dương sẽ kết thúc giãn cách xã hội.
Theo tinh thần chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Cụ thể, thành phố Hải Dương, thị xã Kinh Môn và các huyện Kim Thành, Cẩm Giàng cơ bản thực hiện theo chỉ thị 15.
Ngày 28 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ, các huyện Bình Giang, Gia Lộc, Nam Sách, Ninh Giang, Thanh Hà, Thanh Miện, Tứ Kỳ và thành.
Phố Chí Linh cơ bản thực hiện theo chỉ thị 19 ngày 24 tháng 4 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Các xã, khu điểm dân cư đang thực hiện lệnh phong tỏa thì tiếp tục thực hiện cho đến hết thời gian phong tỏa.
Liên quan đến việc làm giả công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng về việc tiếp tục cho học sinh nghỉ học để phòng chống dịch COVID-19.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ba người.
Như tin đã đưa vào ngày 18 tháng 2 năm 2021.
Trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh chụp công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Về việc cho học sinh các cấp của tỉnh này nghỉ học từ ngày 19 tháng 2.
Trong khi học sinh các cấp học ở Lâm Đồng sẽ đi học trở lại từ ngày 17 tháng 2.
Qua xác minh, Công an Lâm Đồng đã làm rõ hình ảnh chụp công văn giả mạo này được một em học sinh lớp 9 tại huyện Lâm Hà làm ra.
Sau đó được một em cũng là học sinh lớp 9 và một em khác chia sẻ lên mạng xã hội.
Liên quan đến hành vi này, hai em học sinh lớp 9 đã bị xử phạt.
Vi phạm hành chính với hình thức cảnh cáo.
Còn em còn lại bị xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 2.500.000 đồng.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Với hành vi gây rối trật tự công cộng.
Một đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo điều tra ban đầu, vào đêm ngày 15 tháng 2 năm 2021.
Nhóm của Phạm Phương Nam ở xã Đông Ninh, Nguyễn Hải Dương ở xã Tứ Dân.
Vũ Văn Trường ở xã Ông Đình đều thuộc huyện Khói Châu.
Và Nguyễn Hoàng Quân ở huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định có hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Tại điểm hẹn, các đối tượng đã dùng dao, vỏ chai bia lao vào đuổi đánh nhau.
Nhận được tin báo, công an huyện Khói Châu đã phối hợp với công an xã Đông Kết.
Nhanh chóng triển khai lực lượng tiến hành xác minh.
Và làm rõ 22 đối tượng tham gia, thu giữ các vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử hai bị cáo là Phan Quốc Khánh.
Và Nguyễn Công Linh cùng tạm trú tại thành phố Cà Mau về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào đêm ngày 17 tháng 2 năm 2020, trên đường chuẩn bị đi giao ma túy.
Nguyễn Công Linh đã bị lực lượng công an thành phố Cà Mau bắt quả tang.
Cùng với tăng vật là 10 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục điều tra mở rộng, tại nơi ở của hai đối tượng trên, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ thêm.
Ba viên nén, 15 bịch ma túy, một cân tiểu ly cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Qua đó xác định Phan Quốc Khánh đã nhiều lần mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Sau đó đưa cho Nguyễn Công Linh đi giao cho đối tượng khác.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Quốc Khánh 15 năm tù.
Và Nguyễn Công Linh 10 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thời gian qua, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai liên tục nhận được nhiều tin báo của người dân.
Về việc bị kẻ gian lợi dụng thời điểm người dân về quê đón Tết đã đột nhập vào nhà trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Với tinh thần quyết tâm cao, đội cảnh sát hình sự công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đã tích cực phối hợp với công an các xã, thị trấn trên địa bàn truy xét và nhanh chóng phát hiện được nhóm đối tượng thực hiện các vụ trộm này.
Với thao tác nhanh gọn, ít để lại dấu vết, thời điểm gây án các đối tượng thường chọn vào các khung giờ rạng sáng.
Đều cùng phương thức bẻ khóa đột nhập vào nhà, cuỗm sạch tài sản của gia chủ rồi nhanh chân tẩu thoát.
Đó là đặc điểm chung của các đối tượng gây ra nhiều vụ đột nhập nhà dân trên địa bàn huyện Trảng Bom trong thời gian qua.
Thông tin liên tục được các trinh sát của đội cảnh sát hình sự công an huyện Trảng Bom thu thập và tập trung xác minh.
Nhóm trộm manh động này gồm 6 đối tượng: Phạm Tín Nghĩa, Đặng Thị Mai Lan, Nguyễn Duy Thanh, Phạm Quốc Cường, Trần Thuận.
cùng chú tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Tiến Đạt, quê Hà Nội.
Nhóm đối tượng này không nghề nghiệp lại nghiện ma túy nên chúng đã cấu kết với nhau.
Lợi dụng đêm khuya, sự sơ hở mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý tài sản.
Để thực hiện hàng loạt các vụ đột nhập vào nhà dân, trộm cắp tài sản có giá trị cao.
Thường xuyên tụ tập tại căn nhà do Nghĩa và Lan thuê để sử dụng ma túy, giúp Nghĩa đi bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn. Được bao lâu? Tôi đang ở nhà.
Mấy anh gọi cho tôi chạy đến chở những đồ đạc.
Vi trộm cắp về. Mấy anh cho con được mấy trăm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào dạng sáng ngày 22 tháng 2.
Công an huyện Trảng Bom đã chia ra thành 3 mũi trinh sát tiến hành phá án.
Lần lượt bắt và khám xét nơi ở của các đối tượng trong băng nghiện này.
Thu giữ 3 chiếc xe máy, nhiều biển số xe, nhiều dụng cụ mở khóa xe.
Các phương tiện liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản.
Khám xét phòng của Nghĩa, công an đã phát hiện có hai gói ma túy.
Mươi chiếc điện thoại các loại, hơn 20 giấy chứng nhận đăng ký xe các loại, nhiều giấy phép lái xe.
Năm chứng minh nhân dân và một số giấy tờ đăng kiểm, bảo hiểm xe tải.
Ngoài ra trong căn nhà còn chứa rất nhiều tài sản các đối tượng trộm cắp được.
Hiện công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ nhóm đối tượng trên.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy.
Qua vụ việc này, công an huyện Trảng Bom cũng cảnh báo người dân không sơ hở.
Tạo cơ hội cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Một số lượng lớn thuốc lá nhập.
Lậu trong ngôi nhà trên đường Phan Ngọc Hiển, phường 5, thành phố Cà Mau.
Vừa được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cà Mau phối hợp với công an phường 5 phát hiện bắt giữ.
Được biết căn nhà trên là nơi ở của Lưu Nguyên Khoa.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt quả tang đối tượng Khoa đang tàng trữ tổng số lượng 22.
hai mươi hai chín trăm linh bao thuốc lá với nhiều nhãn hiệu khác nhau
Tại cơ quan công an, Lương Nguyên Khoa đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Việc phát hiện số lượng lớn thuốc lá nhập lậu tại đây được xem là một trong những vụ án lớn nhất từ trước đến nay.
Mà đơn vị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cà Mau thực hiện.
Một số tin tức về giao thông.
Bảy người thương vong là hậu quả của vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe khách dường nằm với đoàn đi xe đạp.
Xảy ra tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Cụ thể vào khoảng 5 giờ sáng nay trên tuyến quốc lộ 54 đoạn thuộc xã Tân Thành, huyện Lai Vung.
Xe ô tô khách dường nằm do Trần Văn Năm, chú tại huyện Lai Vung điều khiển, chạy hướng từ ngã năm Tân Thành về xã Vĩnh Thới.
Khi đến đoạn đường trên thì xảy ra va chạm với đoàn xe đạp khoảng 10 người.
Chiếc xe ô tô chỉ dừng lại sau khi đâm vào trụ điện và cây xanh ven đường.
Vụ tai nạn khiến một người tử vong tại chỗ, hai người khác tử vong trên đường đi cấp cứu.
Tài xế xe ô tô, phụ xe và hai hành khách bị đa chấn thương đã được đưa đi cấp cứu.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc. Vâng, thưa quý vị và các bạn, theo nghiên cứu của Tổ chức Y tế Thế giới thì giờ đầu tiên khi tai nạn giao thông xảy ra được coi là giờ vàng với nạn nhân, vì trong khoảng thời gian này nếu được cấp cứu kịp thời, khả năng nạn nhân được cứu sống cao hơn và hạn chế sự gia tăng của mức độ nghiêm trọng của chấn thương. Việc cấp cứu kịp thời và đảm bảo các yếu
Có thể làm giảm tỷ lệ tử vong đến 25% cho các nạn nhân bị tai nạn giao thông. Tuy nhiên, trên thực tế thì có rất nhiều trường hợp người lái xe sau khi gây tai nạn đã bỏ trốn khỏi hiện trường để mặc nạn nhân, gây ra những hậu quả nghiêm trọng, thậm chí là chết người.
Hành vi này không chỉ vi phạm về mặt pháp luật mà còn đáng lên án về mặt đạo đức.
Phản ánh sau đây tại thành phố Huế.
Cuối năm 2020, đối tượng Nguyễn Tấn Tài, sinh năm 1999, trú tại phường Thuận Lộc, thành phố Huế, đã gây ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Là một người bị chấn thương sọ não, hiện vẫn đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế. Điều.
Đáng nói là sau khi gây tai nạn, thay vì đưa nạn nhân đi cấp cứu thì Nguyễn Tấn Tài lại bỏ trốn khỏi hiện trường.
Mới đây nhất ngày 19 tháng 2, một người dân điều khiển xe mô tô đi trên cầu Giã Viên.
Thì xảy ra va chạm với xe mô tô đi cùng chiều.
Cú va chạm làm nạn nhân ngã xuống đường và bị xe ô tô cùng chiều cán qua người tử vong.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, nam thanh niên gây tai nạn bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng công an thành phố Huế nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Đến 11 giờ ngày 20 tháng 2, lực lượng công an đã làm rõ nam thanh niên gây tai nạn và bỏ trốn khỏi hiện trường là Lê Nguyễn Thanh Bình.
Sinh năm 2002, trú tại phường Kim Long, thành phố Huế. Đây chỉ là hai vụ việc.
Trong những trường hợp điển hình trong các vụ gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn trong thời gian qua.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm 2020 đến nay, đội cảnh sát giao thông trật tự đã truy xét làm rõ hơn 44 vụ gây tai nạn giao thông bỏ trốn.
Xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Cái việc gây tai nạn bỏ trốn gây khó khăn cho cơ quan công an trong việc điều tra và xử lý.
Trong đầu năm 2020 đến nay.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Huế đã điều tra xử lý 44 trên 44 vụ tai nạn giao thông bỏ chạy và xử phạt gần 300 triệu đồng.
Trong đó chúng tôi cũng chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố là 7 vụ hiện nay đang công tác điều tra để xét xử.
Tai nạn giao thông xảy ra là điều không mong muốn.
Lỗi trong vụ tai nạn là lỗi vô ý.
Nhưng với hành vi của lái xe gây tai nạn không dừng lại.
Không giữ nguyên hiện trường.
Bỏ trốn, không trình báo với cơ quan có thẩm quyền và không tham gia cấp cứu người bị nạn thật đáng lên án.
Nó không chỉ cho thấy sự xuống cấp về mặt đạo đức của người lái xe.
Mà còn cho thấy thái độ bất chấp, coi thường pháp luật của không ít người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Vì vậy, mỗi người dân khi tham gia giao thông phải tự nâng cao ý thức của bản thân.
Chấp hành nghiêm văn hóa giao thông cũng như các quy định của pháp luật để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra. Tiếp theo là những thông.

tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm
Nhận quyết định truy nã của công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Dương Văn Cao, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải.
Phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.